Bộ Y tế và thành phố Hà Nội cũng vừa có văn bản về việc tăng cường phòng chống các bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có sởi rubella.
Theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, từ đầu năm 2024 đến nay,
Đã có khoảng 80 trường hợp sốt phát ban nghi sởi, rubella tại các tỉnh, thành phố thuộc khu vực phía Bắc.
Và hơn 10 trường hợp mắc rubella tại 7 tỉnh thành phố.
Đặc biệt là ghi nhận một chùm ca bệnh sởi tập trung tại Hà Tĩnh, ở nhóm trẻ dưới 10 tuổi.
Các chuyên gia y tế cảnh báo, năm 2024 là năm dịch sởi có nguy cơ bùng phát theo chu kỳ 4 đến 5 năm một lần.
Đáng chú ý, các trường hợp mắc bệnh thường chưa được tiêm phòng.
Sởi, rubella hay thủy đậu là những bệnh truyền nhiễm có tính lây lan cao.
Việc gián đoạn chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tỷ lệ tiêm chủng trong cộng đồng đang sụt giảm.
Số ca bệnh tích lũy qua các năm lớn sẽ là nguy cơ cho dịch bùng phát trong năm nay.
Sởi sau khi ra ban vẫn còn sốt và có thể có những cái biến chứng viêm phổi, thậm chí là viêm não.
Đa số là không được chích ngừa một tí nào cả.
Có một số em thì không chích ngừa, chích không đủ mũi.
Rồi một số nhỏ đó là dưới 9 tháng, thành ra chưa tới tuổi chích ngừa.
Sởi, rubella hay thủy đậu là những bệnh truyền nhiễm có tính lây lan cao.
Việc gián đoạn chương trình tiêm chủng mở rộng, tỷ lệ tiêm chủng trong cộng đồng đang sụt giảm.
Số ca bệnh tích lũy qua các năm lớn sẽ là nguy cơ cho dịch bùng phát trong năm nay.
Bộ Y tế khuyến cáo, các địa phương cần đẩy mạnh việc tuyên truyền cho người dân thực hiện tiêm phòng đầy đủ.
Không nên bỏ lỡ các mũi tiêm để đề phòng bệnh.